Theo dự báo của Viện Khoa học Thủy lợi miền Nam, từ ngày 16 tháng 3 đến ngày 6 tháng 4, mặn ở đồng bằng sông Cửu Long sẽ giảm dần.
Phạm vi cách biển từ 35 đến 45 km trở vào ở các cửa sông Cửu Long có khả năng xuất hiện nước ngọt khi mà chiều thấp, chân chiều và thuận lợi cho việc lấy nước.
Vì vậy, khuyến cáo các địa phương cần tăng cường quan trắc và tập trung tối đa phương tiện để lấy nước ngọt trong thời gian này.
Ở thời điểm này trên sông Hàm Luông, Cửa Tiền, Cửa Đại, mặn vẫn còn khá cao.
Dự báo dòng chảy tháng 4 từ thượng lưu sông Mekong về đồng bằng sông Cửu Long có khả năng vẫn ở mức thấp, kéo theo xâm nhập mặn có khả năng rất nghiêm trọng.
Điều này sẽ ảnh hưởng rất lớn đến sản xuất và sinh hoạt, đặc biệt là ở khu vực các cửa sông Cửu Long từ ngày 8 tháng 4 đến ngày 15 tháng 4.
Cụ thể, chiều sâu xâm nhập mặn lớn nhất vùng ranh mặn là 4 phần nghìn, trong thời gian này sẽ cách cửa sông Vàm Cỏ Đông, Vàm Cỏ Tây tầm 95 đến 105 km, sông Cửu Long khoảng 50 đến 55 km.
Trên sông Hàm Luông độ mặn 4 phần nghìn sẽ cách cửa sông 70 đến 75 km, sông Cổ Chiên khoảng 50 đến 55 km, sông Hậu khoảng 45 đến 50 km.
Trên sông Cái Lớn mặn biến động nhanh, dự báo phạm vi ảnh hưởng trong 4 tháng là khoảng 60 đến 65 km.
Dự báo tháng 5 khả năng mặn ở đồng bằng sông Cửu Long sẽ giảm nhiều nhưng vẫn đề phòng một số trường hợp bất thường do mưa muộn, sông chảy thượng lưu về đồng bằng sông Cửu Long thấp.